Ngày hôm qua, toàn thế giới đã ghi nhận tới gần 700.000 ca mắc mới COVID-19.
Chủ yếu là tại khu vực châu Âu và Mỹ.
Và trong số đó lại do sự lây lan nhanh chóng của hai biến thể phụ của Omicron.
Là BA.4 và BA.5.
Nguy cơ làn sóng dịch mới do các đột biến của biến thể đang ngày càng hiện hữu.
Và Việt Nam cũng không ngoại lệ.
Ở nước ta, biến thể phụ BA.5 của chủng Omicron đã xâm nhập.
Kịch bản ứng phó nào được đặt ra trong thời điểm này?
Quý vị sẽ lắng nghe chia sẻ của khách mời trong phần sau của chương trình.
Còn trước hết xin mời quý vị cập nhật những thông tin an ninh trật tự tới quý vị.
Liên quan đến vụ hai nhóm đối tượng dùng súng bắn nhau.
Ở công viên Biên Hùng, thành phố Biên Hòa.
làm một người tử vong.
Rạng sáng nay ngày 29 tháng 6.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng trong hai băng nhóm.
Do Châu Tuấn Kiệt, Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6.
Hai nhóm đối tượng khoảng 18 người.
Đã hẹn nhau mang theo nhiều hung khí.
Như dao, mã tấu, dùng súng bắn nhau.
Làm một người tử vong.
Xảy ra mâu thuẫn trong bàn nhậu ở thị xã Buôn Hồ.
Nguyễn Văn Tùng, chú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Đã sử dụng hung khí.
Chém nhiều nhát vào đầu, vai, tay.
Của bốn người với tổng tỷ lệ thương tật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Tùng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Với hành vi gây cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Dùng những lời lẽ thô tục.
Xúc phạm lực lượng công an.
Hai đối tượng Nguyễn Bá Tín và Châu Ngọc Tấn.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố.
Bắt tạm giam và áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Vận chuyển trái phép 174 viên ma túy tổng hợp.
Ba đối tượng Vừ Trung Sơn, Sùng A Dũng và Lầu A Giàng.
Vừa bị lực lượng biên phòng phối hợp.
Với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện bắt quả tang.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Từ Điện Biên xuống Lào Cai.
Để giao cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố và bắt tạm giam Lê Thị Thảo Nguyên.
Quê Quảng Ngãi.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần đầu tư.
Và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Chi nhánh Quảng Ngãi.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan chức năng xác định.
Nguyên đã đưa ra thông tin gian dối.
Về việc tư vấn, ký hợp đồng đặt cọc.
Và chiếm đoạt gần 3,2 tỷ đồng.
Của một khách hàng dự án du lịch nghỉ dưỡng.
Ở Quảng Bình.
Sách giáo khoa tăng giá.
Là chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Làm sao để sử dụng sách giáo khoa?
Một cách hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Đang là bài toán đặt ra với không chỉ gia đình các em học sinh.
mà ngay cả với các em học sinh
Cơ quan quản lý là Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề xuất phương án sử dụng ngân sách.
Mua sách giáo khoa cho học sinh mượn.
Sử dụng nhiều lần đã nhận được sự đồng tình.
Của đông đảo cư dân mạng cũng như các nhà quản lý.
Hoạch định chính sách. Chúng ta sẽ cùng lắng nghe.
Những chia sẻ cụ thể ngay sau đây.
Những ngày gần đây.
Thông tin Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất phương án.
Sử dụng ngân sách nhà nước mua sách giáo khoa.
Đưa vào thư viện trường học cho học sinh mượn.
Sử dụng nhiều lần, nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ của đông đảo cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, theo không ít cư dân mạng.
Thì việc làm này mới chỉ giải quyết được.
Một phần câu chuyện liên quan tới.
Sách giáo khoa hiện nay, giúp tiết kiệm.
Chi phí cho một bộ phận gia đình các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn. Một giải pháp.
Giúp tiết kiệm trong việc sử dụng sách giáo khoa.
Mua sách giáo khoa cho học sinh khó khăn mượn.
Là rất phù hợp, giúp tiết kiệm.
Chi phí mua sách đáng kể.
Tôi hoàn toàn ủng hộ quan điểm này.
Đây là giải pháp tạm thời thôi.
Ngân sách lại phải gánh thêm.
Một khoản để mua sách.
Trong khi giá sách tăng cao thì là điều chưa phù hợp.
Phải tìm cách hạ giá thành sách giáo khoa chứ.
Tôi nghĩ nên phân theo vùng.
Tùy điều kiện hoàn cảnh.
Để phân bổ sách giáo khoa cho học sinh mượn.
Sao cho phù hợp, tránh lãng phí tiền.
Khi mua sách.
Ý kiến rất hay.
Sách giáo khoa sử dụng nhiều năm.
Cho mượn không chỉ tiết kiệm hàng ngàn tỷ đồng.
Cho phụ huynh học sinh.
Mà còn giáo dục tính cẩn thận, giữ gìn.
Của công, tiết kiệm ngay từ khi còn là học sinh.
Mua sách giáo khoa đưa vào thư viện.
Cho học sinh mượn và sử dụng nhiều lần.
Rõ ràng là giải pháp thiết thực.
Mang nhiều ý nghĩa với không ít học sinh.
Tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, không ít cư dân mạng cho rằng.
Cần phải tính toán tới việc giảm giá thành sách giáo khoa.
Để tránh gánh nặng cho ngân sách.
Và chính gia đình các em học sinh.
Không dừng lại ở đó.
Vấn đề mà cư dân mạng đang đặt ra.
Cần Bộ Giáo dục và Đào tạo sớm giải quyết.
Là việc quy định số lượng bộ sách.
Ở Việt Nam thời gian tới.
Hay tính ổn định của nội dung, khả năng sử dụng lại.
Nhiều lần của các bộ sách.
Sau khi hoàn thành lộ trình đổi mới.
Thực hiện số hóa, triển khai sách giáo khoa điện tử.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nên làm các bộ sách điện tử.
Đưa lên website.
Từ đó các gia đình học sinh có thể sử dụng bằng nhiều cách khác nhau.
Vừa tiết kiệm chi phí.
Vừa đơn giản hiệu quả.
Nếu không có sự ổn định về nội dung.
Hay thay đổi liên tục.
Thì việc mua sách cho học sinh mượn.
Vẫn gây nên sự tốn kém, lãng phí.
Việc cho mượn sách không phải là mới.
Vấn đề là việc ổn định nội dung.
Và việc xác định bộ sách chuẩn thống nhất.
Đổi mới giáo dục là vấn đề lớn.
Được người dân đặc biệt quan tâm.
Trong đó, việc sử dụng sách giáo khoa.
Sao cho hợp lý và tiết kiệm.
Mang nhiều ý nghĩa thiết thực.
Trong bối cảnh chi phí giáo dục ngày càng tăng cao.
Với nhiều gia đình hiện nay.
Vì lẽ đó, dùng ngân sách.
Mua sách giáo khoa cho học sinh mượn.
Sử dụng nhiều lần đã đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Một đề xuất phù hợp.
Đã nhận được sự đồng tình của đông đảo cư dân mạng.
Thực tiễn cho thấy.
Những đề xuất phù hợp luôn nhận được sự đồng tình.
Từ người dân.
Tuy nhiên, để thực hiện đổi mới giáo dục.
Một cách toàn diện và mang lại hiệu quả cao.
Trong dài hạn, thiết nghĩ các cơ quan chức năng.
Cũng như Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần có nhiều các giải pháp thiết thực.
Kết hợp với thông tin đa chiều.
Để người dân hiểu và ủng hộ việc.
Các chính sách liên quan tới giáo dục.
Nhằm mang lại hiệu quả, đáp ứng được yêu cầu phát triển.
Trong tình hình hiện nay.
Bạn nghĩ sao về đề xuất dùng ngân sách?
Mua sách giáo khoa cho học sinh mượn.
Sử dụng nhiều lần. Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A cổng truyền hình công an.
Hôm nay, sau 6 năm hoạt động.
Hà Nội mới thực sự nhìn nhận ra vấn đề.
Đó là sự yếu kém.
Và kém hiệu quả.
Của một dự án với 30 năm. Năm.
Những giải phân cách cứng này.
Được dựng lên ở các tuyến đường.
Giảng Võ, Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Đánh dấu cho sự ra đời của một loại hình vận tải.
Hành khách khối lượng lớn.
Mà bấy giờ người ta gọi là bước ngoặt.
Là sự đột phá của mạng lưới vận tải công cộng thủ đô.
Nhà chờ khang trang.
Hoành tráng chưa từng có tại Việt Nam.
Phương tiện di chuyển nhanh chóng và thuận tiện.
Những ưu việt.
Những lời tung hô có cánh không tiếc để dành cho BRT.
Với sự kỳ vọng.
Sẽ giúp người dân rời xa phương tiện cá nhân.
Thế nhưng chỉ sau một thời gian ngắn.
Dư luận xã hội đã ngay lập tức.
Chỉ ra những bất cập của loại hình vận tải công cộng này.

Bỏ ngoài tai dư luận xã hội.
BRT vẫn tiếp tục được nâng cấp.
Với việc tăng chuyến.
Tăng số lượng phương tiện.
Đầu tư hệ thống bán vé tự động hiện đại, v v.
Cuối cùng thì sau một thời gian dài hy vọng lắm.
Để rồi lại thất vọng nhiều.
Hà Nội đã nhận ra rằng.
Đứa con cưng mang tên BRT.
Với nhiều đặc quyền đặc lợi.
Nhưng lại tỏ ra vô năng trong suốt quá trình mà hoạt động.
Và khi một mô hình.
Mang đến nhiều thất vọng như BRT.
Thì người ta đã bắt đầu tìm cách để sửa đổi mô hình đó.
Bà bắt đầu bằng việc.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Đề xuất cho các phương tiện khác.
Đi vào làn đường dành riêng cho BRT.
Ngay sau khi đề xuất này được đưa ra.
Đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ phía người dân.
Bởi họ đã chịu cái cảnh ngang trái như thế này.
Đến 6 năm rồi.
Khi mà một bên thì chen chúc nhau.
Còn 1 phần 3 mặt đường thì bỏ không.
Nhưng không ai dám đi vào.
Nó khoảng độ tầm 15-20 phút có một chuyến. Thì đáng lẽ là những phương tiện đấy là cho phép những phương tiện khác đi vào đấy để tránh ùn tắc giao thông. Mà đang giờ ùn tắc nó rất là đông, mà xe khác chỉ cần vào thôi, nhất là ô tô vào thì là người ta lại bị phạt nguội. Thành ra như thế tôi cảm thấy không hợp lý. Đáng lẽ ra là cái làn đấy mà đang trống mà lúc ùn tắc nhất ấy, thì có thể cho phép các phương tiện như ô tô, nhưng có thể cho những phương tiện ô tô người ta di chuyển vào đấy.
Tránh ùn tắc giao thông. Phải nên cho cái phương tiện khác đi vào theo cái khung giờ cao điểm chẳng hạn.
Và nhiều cái giờ cao điểm thì cái làn BRT.
Thì các phương tiện thì không dám đi vào.
Mà cái làn BRT thì không có xe.
Mà cái làn bên cạnh thì cứ nối đuôi dài.
Từ ngã tư này đến ngã tư tiếp theo.
Còn về phía các chuyên gia thì cho rằng.
Lần này Hà Nội đã dám nhìn nhận thẳng vào vấn đề.
Đó là sự kém hiệu quả của mô hình này.
Khi áp dụng một cách dập khuôn.
Chép y nguyên lời giải của nước ngoài.
Và áp đặt nó vào một đề bài.
Không giống bất cứ một đô thị nào trên thế giới.
các chuyên gia và người dân đều hoàn toàn ủng hộ
Là 1.000 tỷ để cho một cái tuyến.
biết sai mà sửa thì không có gì là quá muộn
mong rằng trong thời gian ngắn tới đây

Nên thiết lập các tuyến BRT.
Các chuyên gia và người dân đều hoàn toàn ủng hộ với đề xuất này.
Biết sai mà sửa thì không có gì là quá muộn. Mong rằng trong thời gian ngắn tới đây, 1/3 mặt đường hiện đang được phung phí này sẽ gánh một phần áp lực cho phần đường còn lại.
San sẻ lưu lượng phương tiện.
Chứ không phải cứ mãi độc quyền.
Một mình một đường như thế này mãi được.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế.
Việt Nam đã ghi nhận biến chủng phụ của Omicron.
Là BA.5 có khả năng sẽ vượt qua.
Các biến chủng cũ.
Đây là biến chủng có khả năng lây lan mạnh hơn.
Các biến chủng trước.
Và điều này đang làm dấy lên quan ngại về tình trạng dịch.
có thể bùng phát trong lúc này

Hiện mỗi ngày thì Việt Nam đều ghi nhận thêm.
Từ 70 đến 80 số ca mắc tăng so với ngày.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Vậy vì sao biến thể phụ mới BA.5 của Omicron?
Thực sự nguy hiểm.
Và những cách thức ứng phó dịch.
Thời điểm này đang đặt ra những yêu cầu như thế nào?
Chúng tôi đã mời đến trường quay ngày hôm nay.
Khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Để có cái nhìn cụ thể hơn về nội dung này.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Như chúng ta cũng đã thấy, nhìn chung trên mặt bằng thế giới.
Thì trong tuần vừa qua đã ghi nhận.
Một cái sự gia tăng đáng quan ngại.
các ca mắc mới covid mười chín
Tại khu vực châu Âu và đặc biệt là tại Mỹ.
Và các chuyên gia nhìn nhận rằng.
Sự lây lan này thì đang xuất phát từ.
Hai biến thể phụ của Omicron.
Đó là BA.4 và BA.5.
Vậy ông có thể đánh giá ra sao về sự nguy hiểm?
Cái tác động nguy hiểm của các loại biến thể phụ này ạ?
Vâng, đúng như vậy.
Trong những tuần vừa qua thì ở các nước phương Tây.
Đặc biệt là Mỹ thì cũng đã có.
Cái quan ngại.
Các nhà khoa học công bố.
Trên những cái tài liệu nghiên cứu của mình.
Rằng là biến thể phụ.
Đang dần dần chiếm ưu thế.
Tức là nó chiếm đến.
Ở Mỹ là chiếm đến khoảng 50%.
Các ca mắc mới.
Thì cái đặc điểm của cái loại biến thể.
BA.4, BA.5 là nó có thể.
Lẩn tránh được.
Cái tác dụng.
Cũng như là cái.
Các kháng.
Thể của những người.
Đã mắc Covid-19 trước đấy.
Và nó đang lan rộng.
Và người ta lúc lan rộng.
Có thể là có nguy cơ nhiều người mắc.
Và nhiều người mắc thì.
Có thể là tử vong tăng lên.
Cho nên thì.
Các nước này.
Cũng đã có những cái.
Với cộng đồng.
Về hệ thống y tế.
Là quan tâm đến.
Những cái biến thể phụ này.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì chưa có những cái.
Cảnh báo lớn về cái loại biến thể.
và đứng đưa vào

cần quan tâm thật biệt
vâng và tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Thì cái biến thể này đã được ghi nhận đầu tiên ở Nam Phi.
Và đến tháng 3 thì WHO đã liệt cái biến thể này.
và xanh xách những biến thể mà chúng ta cần phải quan tâm
Đặc biệt là tại khu vực châu Âu.
Với những cái phân tích của phó giáo sư tiến sĩ.
Về cái tính nguy hiểm của các loại biến thể phụ này.
Thì Bộ Y tế cũng đã có những thông tin là biến thể phụ BA.
năm đã xuất hiện tại Việt Nam.
Và có nguy cơ là.
Bùng phát trở thành dịch.
Ông có thể chia sẻ nhiều hơn về vấn đề này.
Vâng, cái dạng biến thể phụ này.
Thì tôi nói là tổ chức Y tế Thế giới.
Đưa dạng theo dõi.
Và hiện nay thì Tổ chức Y tế Thế giới.
Chưa có những cái công bố cụ thể.
Về cái loại biến thể này.
Và chúng ta biết rằng thì.
Và cái virus SARS-CoV-2.
Là một cái loại mà.
Virus và có thể là.
Biến thể rất nhanh, có nhiều biến thể.
Và nó có những cái nhiều cái đột biến.
Hoặc là có tái tổ hợp.
Thì trong cái quá trình tiến hóa của nó.
Thì tạo ra nhiều biến thể.
Và đặc biệt thì biến thể.
BA thì có.
Thì là nó đã chiếm ưu thế trong những người dân.
Tháng 2, tháng 3.
Và sau đầu năm nay thì còn xuất hiện lại biến thể.
Và hiện nay thì nó đang chiếm ưu thế.
Nên thì hiện nay thì.
Người ta cũng đã cảnh báo là đã có.
Xâm nhập vào Việt Nam.
Việt Nam thì từ trước đến nay.
Chưa có những cái loại biến thể phụ này.
Và cũng có thể là có những cái cảnh báo.
Nhưng mà tôi cho rằng ở Việt Nam thì cái tỷ lệ.
Tiêm chủng cũng đã cao.
Và người ta cũng đảm bảo rằng là.
Tuy là nó còn lẩn tránh được.
Những cái vaccine.
Hoặc là những cái kháng thể.
Của những người đã mắc.

Do đó thì chúng ta cũng.
Đưa vào dạng theo dõi.
Nhưng mà cũng không nên hoảng loạn quá.
Bởi vì trong thời gian hiện nay.
Thì ở Việt Nam đang có nhiều cái dịch khác nữa.
Như là dịch sốt xuất huyết.
Ở các tỉnh phía Nam đang tăng nhanh.
Và nếu mà chúng ta.
Mà tập trung quá nhiều vào.
Những cái dịch này.
Như là biến chủng.
Năm thì có, vì chúng ta biết là sau.
Đại dịch Covid.
Trong những thời gian chống dịch vừa.
Qua hệ thống y tế dự phòng.
Cũng đã mệt mỏi và cũng nhiều cán bộ.
Đặc biệt là phía Nam thì đã nghỉ việc.
Nếu mà chúng ta dàn trải nhiều cái hoạt động.
Thì có thể để chúng ta.
Lại sao nhãng cái công việc chống dịch.
Đặc biệt là chống dịch sốt xuất huyết hiện nay.
Cho nên chúng ta cảnh báo.
Nhưng chúng ta phải là cân bằng giữa.
Các loại dịch đang xuất hiện.
Kể cả chúng ta đang quan ngại về.
Dịch đậu mùa khỉ.
Cũng có thể lan vào Việt Nam.
Cho nên thì tôi nghĩ là chúng ta phải.
Quan tâm nhưng mà cũng không nên.
Trung quá nhiều và hoảng loạn.
Về cái loại biến thể này.
Bởi vì nó cái tỷ lệ tử vong nó gây ra.
Là không cao thì các.
Loại biến thể khác.
Vâng, rõ ràng là với những biến chủng mới.
Của biến thể Omicron thì chúng ta vẫn cần.
Một cái thời gian nữa có thể đánh giá.
Với cái tình trạng là bây giờ thì chúng ta.
Cũng đang dần dần trở lại cuộc sống bình thường.
Các hoạt động kinh tế cũng đã dần khôi phục.
Và hoạt động du lịch ngoại giao giữa các nước.
Thì cũng dần được trở lại bình thường.
Chính vì thế mà cái sự xuất hiện các biến chủng mới.
Có lẽ là sẽ không chỉ là.
BA.4, BA.5 đâu ạ, mà sẽ còn rất nhiều.
Những cái biến chủng mới mà các chuyên gia y tế trên thế giới.
Cũng đã cảnh báo có thể xâm nhập.
Cũng như là những tác động của nó đối với.
Kinh tế xã hội của đất nước chúng ta.
Vậy đối với những cái trường hợp như thế thì những kịch bản.
Những cách ứng phó chúng ta đang được đặt ra.
Sẽ phải có những cái đánh giá như thế nào ạ?
Trước hết thì chúng ta.
Phải khẳng định là Việt Nam là có tỷ lệ.
Tiêm chủng rất cao.
So với các nước trên thế giới.
Bởi vì người dân Việt Nam là cũng đã tự nguyện.
Đi tiêm chủng trong thời gian vừa rồi.
Và tỷ lệ nhiễm.
Cũng là cao ở các tỉnh phía Nam.
Với các tỉnh phía Bắc.
Đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Gần như là đa số.
Người nhiễm covid 19.
Thì là nhiễm tự nhiên.
Cho nên cái việc mà.
Nếu mà có cái chủng biến chủng.
BA.5 xâm nhập vào.
Thì chúng ta nên quan tâm.
Đến những cái người mà có.
Những cái bệnh.
Nên những người.
Những người có sức khỏe kém.
Hoặc là những người trước đây chưa tiêm chủng.
Hoặc là tiêm chủng chưa đầy đủ.
Chưa đủ mũi.
Thì những ngày này nếu mà bị nhiễm.
Loại chủng mới này.
Và vì chủng mới này thì họ vẫn lây lan.
Mà chúng ta cũng có thể nó lẩn trốn được.
Những cái kiểm soát của chúng ta.
Hoặc là kiểm soát của.
Vaccine, cho nên những ngày này.
Có thể diễn biến nặng hơn.
Và có thể là bị tử vong.
Do cái biến chủng mới này.
Cho nên chúng ta cũng phải theo dõi.
Đặc biệt ngành y tế phải giám sát chặt.
Những cái trường hợp mới nhiễm.
Covid-19 và có những cái xét nghiệm.
Để thông báo cho cộng đồng.
Hoặc là cho cái hệ thống mạng lưới y tế biết.
Là cái chủng.
BA.5 này nó ảnh hưởng.
Đến sức khỏe cộng đồng Việt Nam như thế nào.
Một cộng đồng mà có cái tỷ lệ.
Miễn dịch ở trong cộng đồng tương đối cao.
Vâng, ở các quốc gia trên thế giới.
Thì cũng đã có những cái sự cân nhắc.
Đối với việc là tiêm mũi vắc xin thứ tư.
Mũi nhắc lại thứ hai.
Ở Việt Nam thì như phó sư tiến sĩ.
Cũng vừa đề cập là tỷ lệ bao phủ vaccine.
Của chúng ta rất là cao.
Tuy nhiên đây mới là chính là cái độ bao phủ vaccine.
Những muỗi cơ bản và hiện tại đang xuất hiện.
Cái tình trạng là có rất nhiều người dân.
Còn đang dè dặt trong việc là tiêm mũi nhắc lại.
Phó giáo sư tiến sĩ có thể.
Chia sẻ cụ thể hơn về cái tầm quan trọng.
Của việc mũi nhắc lại, chúng ta cần hiểu đúng cái vấn đề này như thế nào ạ?
Vâng, thì chúng ta.
Đã tiêm vắc xin.
Và chính phủ, Bộ Y tế.
Chỉ đạo về việc tiêm vắc xin ở Việt Nam.
Và chính cái việc mà tiêm.
Vaccine sâu rộng, phủ rộng.
Ở trong cộng đồng thì đã giúp.
Chúng ta khống chế được dịch Covid 19.
Và chúng ta biết rằng.
Ở Việt Nam bây giờ thì chúng ta đang đi lại.
Thoải mái du lịch.
Làm ăn kinh tế trong một số nước khác.
Thì tình hình dịch vẫn đang rất phức tạp.
Chẳng hạn một ngày.
Trung bình trên thế giới thì vẫn hơn 1.000 người.
Là tử vong do Covid 19.
Mà ngay ở Mỹ thì khoảng 3 đến.
400 người tử vong một ngày.
Trong nước Mỹ là do.
Covid-19, còn ở Việt Nam thì.
Tử vong có ngày có, có ngày không.
Hoặc là rất thấp 1, 2, 3 ca.
Và cái tỷ lệ người mắc.
Tuy là có ngày nó dao động.
Nhưng mà chúng ta đang xu hướng giảm dần.
Cho nên nhân dân có thể là.
Không chủ quan.
Nhưng mà phải ông yên tâm.
Vì cái sự quan tâm của.
Chính quyền cho nên.
Đối tượng mà đã tiêm lâu rồi.
Chẳng hạn họ tiêm có người mà tiêm.
Tháng 7, tháng 8 năm ngoái là đã gần một năm rồi.
Tiêm đủ hai mũi thì gần một năm rồi.
Hoặc là những cái người đã tiêm.
Mũi thứ ba cũng là.
Đã 6-7 tháng rồi.
Hoặc là những người có sức khỏe.
Yếu, những cái người có bệnh nền.
Mà những cái đối tượng.
Sức khỏe yếu thì cũng nên.
Đi tiêm mũi bổ sung.
Mà cái đó thì họ phải tìm hiểu.
Và tự nguyện.
Nên đến tiêm mũi bổ sung.
Để bảo vệ sức khỏe của họ.
Bởi vì như tôi đã nói là.
Covid-19 hoặc là.
Chủng BA.5 này.
Chấm 4 này tức là nó có thể lẫn.
Tránh được vaccine.
Mà nó có thể lây lan.
Nhưng mà vaccine thì giúp làm giảm.
Bệnh nhẹ, bệnh nặng và nguy cơ tử vong.
Cho nên những cái người.
Mà có nguy cơ tử vong thì vẫn phải đi.
Tiêm chủng và vẫn phải.
Có những cái theo dõi sức khỏe của mình.
Và tất nhiên thì vẫn phải nói rằng.
Bảo vệ cá nhân là quan trọng.
Thì tuy là chúng ta có tiêm chủng.
Nhưng mà nếu mà chúng ta vẫn chủ quan.
Thì vẫn bị lây, cho nên những cái người.
Mà có những cái tình trạng sức khỏe đặc biệt.
Thì họ vẫn phải có biện pháp bảo vệ cá nhân.
Như là đeo khẩu trang.
Rửa tay bằng xà phòng.
Hoặc là tránh tiếp xúc.
Những cái người mà đang bị nhiễm Covid 19.
Ngoài tiêm vắc xin mũi nhắc lại.
Ngoài việc đeo khẩu trang tự bảo vệ.
Bản thân mình trước những cái nguy cơ.
Đối với dịch Covid-19.
Thì còn những cái khuyến cáo nào?
Mà Phó Giáo sư Tiến sĩ có thể gửi tới.
Người dân cũng như là các cơ quan quản lý ạ.
Khuyến cáo đối với cơ quan quản lý.
Thì tôi khuyến cáo là.
Và chúng ta vẫn tiếp tục theo dõi.
Và để những cái biến thể.
Mà mới xâm nhập vào Việt Nam.
Và nó ảnh hưởng đến cộng đồng của Việt Nam thế nào.
Còn người dân thì cũng phải tiếp tục.
Có những cái biện pháp bảo vệ cá nhân.
Và họ cũng phải có.
Tăng cường những cái tiêm chủng.
Nếu mà những cái đối tượng.
Mà có nhu cầu tiêm chủng.
Và có những đối tượng mà sức khỏe yếu.
Và thực ra thì cũng không hoang mang lắm.
Và cũng nên.
Ta phải tập trung vào phát triển.
Kinh tế xã hội, phát triển du lịch.
Và chúng ta phải hài hòa.
Giữa cái công tác phòng chống dịch.
Và giữa hài hòa giữa chống dịch Covid 19.
Với các dịch khác đang nổi lên ở Việt Nam.
Và hài hòa giữa chống dịch.
Với phát triển kinh tế.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ.
Của Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
trong chương trình ngày hôm nay của một lượng nữa
và cảm ơn ông đã tham gia chương trình